Sáng cùng ngày tại Công an tỉnh Yên Bái, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Lê Việt Thắng, Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái.
Tại buổi lễ, được sự ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Đại tá Lê Việt Thắng, Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an chúc mừng đồng chí Lê Việt Thắng.
Yêu cầu trên cương vị mới, Đại tá Lê Việt Thắng cần tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Yên Bái phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ và trí tuệ tập thể, tham mưu tốt cho cấp ủy và chính quyền địa phương trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị Đảng, Nhà nước và ngành giao phó.